Trước đó hôm 22 tháng 9, các tay súng có vũ trang đã xông vào trường Guso, bắt cóc hàng chục sinh viên và nhân viên tại đây.
Các cơ quan an ninh đã ngay lập tức tiến hành chiến dịch giải cứu.
Ban quản lý trường kêu gọi các sinh viên và nhân viên còn lại giữ bình tĩnh, tiếp tục thực hiện các hoạt động như bình thường.
Các cuộc tấn công ở khu vực Tây Bắc Nigeria là một phần của tình trạng bất ổn lan rộng ở quốc gia này.
Cùng các cuộc tấn công của quân nổi dậy gây nhiều thương vong ở vùng đông bắc đất nước.
Hôm 24 tháng 9, một số tay súng đã sát hại 8 người và bắt cóc ít nhất 60 người khác ở hai cộng đồng cũng thuộc bang Zamfara.
Ngày 25 tháng 9, Tổng thống Azerbaijan Ilham Aliyev cam kết rằng các quyền của người sắc tộc Armenia ở vùng Nagorno-Karabakh sẽ được bảo vệ.
Trong cuộc gặp với Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan, ông Aliyev cho biết.
Azerbaijan đã bắt đầu gửi viện trợ nhân đạo tới vùng Nagorno-Karabakh.
Gồm nhiên liệu, thực phẩm và thuốc men.
Điều này một lần nữa cho thấy cư dân Karabakh, bất kể sắc tộc của họ, đều là công dân của Azerbaijan.
Quyền của họ sẽ được nhà nước Azerbaijan đảm bảo.
Tổng thống Aliyev cũng bày tỏ tin tưởng rằng tiến trình tái hòa nhập của người Armenia ở Nagorno-Karabakh vào xã hội Azerbaijan sẽ thành công.
Về phần mình, Tổng thống Erdogan nhận định rằng cánh cửa cơ hội đã được mở để giải quyết tình hình trong khu vực.
Trước đó, ngày 20 tháng 9, Bộ Quốc phòng Nga thông báo với vai trò trung gian của lực lượng gìn giữ hòa bình Nga tại Nagorno-Karabakh.
Đại diện Azerbaijan và các lực lượng người sắc tộc Armenia tại vùng lãnh thổ này đã đạt được thỏa thuận chấm dứt hoàn toàn các hành động thù địch.
Bộ Quốc phòng Azerbaijan cũng ra tuyên bố tương tự.
Bộ Ngoại giao Mỹ ngày hôm qua cho biết nước này và Ba Lan đã ký thỏa thuận cho vay trực tiếp trị giá 2 tỷ đô la Mỹ.
Theo chương trình tài trợ quân sự nước ngoài FMF nhằm hỗ trợ Ba Lan hiện đại hóa quốc phòng.
Trong một tuyên bố, Bộ Ngoại giao Mỹ khẳng định vị thế của Ba Lan với tư cách là đồng minh của Mỹ cũng như vai trò quan trọng của nước này. Hello, everyone. Continue to take place.
Trong hệ thống phòng thủ sườn phía đông của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Theo đó, chính phủ Mỹ sẽ cung cấp tới 60 triệu đô la Mỹ trong khoản vay nói trên.
Điều này sẽ giúp thúc đẩy nhanh quá trình hiện đại hóa quốc phòng của Ba Lan.
Bằng cách hỗ trợ mua sắm khẩn cấp các thiết bị quân sự và dịch vụ quốc phòng từ Mỹ.
Trước đó, Tổng thống Ba Lan Duda tuyên bố nước này sẽ dành khoản ngân sách kỷ lục lên tới hơn 33 tỷ đô la Mỹ.
Tương đương 4% GDP cho chi tiêu quốc phòng trong năm nay.
Ba Lan đặt mục tiêu trở thành cường quốc quân sự phi hạt nhân lớn và hiện đại hàng đầu ở châu Âu.
Ba Lan cũng đã bắt tay vào việc mua sắm các lô hàng vũ khí thông thường của Mỹ lớn nhất trong lịch sử.
Còn tại Nhật Bản, chính phủ nước này cho biết không phát hiện tritium trong các mẫu đánh bắt cá.
Từ các vùng biển.
Gần nhà máy điện hạt nhân Fukushima, nơi bắt đầu xả nước thải đã qua xử lý phóng xạ từ cách đây một tháng.
Trên trang mạng chính thức, cơ quan thủy sản Nhật Bản cho biết không phát hiện tritium trong mẫu mới nhất.
Của hai loại cá bơn ô liu đánh bắt ngày 24 tháng 9.
Cơ quan trên cập nhật thông tin hàng ngày kể từ khi bắt đầu hoạt động xả nước thải.
Nhằm xua tan những lời đồn tiêu cực ở trong và ngoài nước về tác động của hoạt động này đến môi trường.
Đến nay không phát hiện tritium trong 64 mẫu cá đánh bắt kể từ ngày 8 tháng 8.
Cơ quan trên có kế hoạch kiểm tra khoảng 180 mẫu từ nay đến cuối tháng 3 năm 2024.
Thưa quý vị, Bộ trưởng các nước thành viên Liên minh châu EU đã nhất trí điều chỉnh đề xuất.
Ban đầu của Ủy ban châu Âu EC về các giới hạn khí thải với phương tiện mới.
Quyết định được đưa ra sau khi 8 quốc gia thành viên cho rằng.
Những thay đổi này có thể làm chệch hướng đầu tư khỏi ngành xe điện.
Eu đang dần siết chặt các giới hạn khí thải của phương tiện.
Đường bộ được áp dụng kể từ năm 1992 và các đề xuất quy định mới nhất của EC mang tên Euro 7.
Hướng tới việc ban hành các tiêu chuẩn mới đối với hạt bụi từ hệ thống phanh và lốp xe.
Tuy nhiên, Italia, Cộng hòa Séc, Pháp và 5 quốc gia khác đã đề nghị EC nới lỏng nội dung đề xuất.
Do lo ngại những giới hạn về các chất ô nhiễm theo đề xuất ban đầu.
Như NO2 sản sinh trong quá trình đốt cháy động cơ sẽ làm chệch hướng các hoạt động phát triển và đầu tư khỏi mảng ô tô điện.
Tây Ban Nha, quốc gia hiện giữ chức chủ tịch luân phiên của EU, đã trình bày một văn bản nêu rõ EC đã đồng ý với đề nghị trên.
Hội đồng châu Âu, Nghị viện châu Âu và EC giờ đây phải thảo luận để đi tới thỏa thuận sau cùng, gồm các quy định mới liên quan.
Bộ Công nghiệp Italia đã hoan nghênh động thái trên, cho rằng quy định được điều chỉnh có thể bảo vệ chuỗi cung ứng ô tô.
Gồm các nhà sản xuất nhỏ cũng như bảo vệ dòng sản phẩm cao cấp điển hình của nước này.
châu tiên đã cho phát triển
Phép người nước ngoài nhập cảnh lần đầu tiên kể từ khi nước này đóng cửa biên giới vào năm 2020 do đại dịch COVID-19.
Quyết định này bắt đầu có hiệu lực từ ngày 25 tháng 9 và những người nhập cảnh Triều Tiên sẽ phải cách ly trong 2 ngày.
Tuy nhiên, một số công ty du lịch Trung Quốc chuyên tổ chức các chuyến đi Triều Tiên cho biết.
Hiện họ vẫn chưa nhận được bất cứ thông báo nào về việc cho phép người nước ngoài nhập cảnh vào Bình Nhưỡng.
Vào cuối tháng 8, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên cho biết.
Công dân Triều Tiên ở nước ngoài sẽ được phép trở về nước sau một tuần cách ly.
Khi Bình Nhưỡng nới lỏng các biện pháp kiểm soát biên giới.
Tuy nhiên, thông báo này lại không đề cập đến người nước ngoài.
Trên trang mạng Inside Paradigm Plus, Google, gã khổng lồ trong ngành công nghệ.
Sẽ cắt giảm khoảng 50 việc làm ở thành phố Zurich, Thụy Sĩ.
Đây được xem là một phần trong kế hoạch thông báo trước đó của tập đoàn này.
Về việc cắt giảm 12.000 việc làm trên toàn cầu.
Theo Inside Paradeplatz, tất cả 43 vị trí chịu trách nhiệm tuyển dụng sẽ bị loại bỏ.
Cũng như 10 vị trí trong nhóm Android TV.
Hiện người phát ngôn của Google ở thị trường Thụy Sĩ từ chối đưa ra bình luận về thông tin trên.
Sau đó Google đã chuyển một thông cáo báo chí với nội dung khẳng định.
Tiếp tục đầu tư vào các kỹ sư cấp cao và nhân tài cho mảng kỹ thuật.
Đồng thời giảm tốc độ tuyển dụng.
Đây là lý do tại sao khối lượng công việc của các nhà quản lý tuyển dụng đã giảm bớt.
Google buộc phải đưa ra quyết định khó khăn về việc giảm quy mô đội ngũ chịu trách nhiệm tuyển dụng.
Đầu năm nay, công ty mẹ của Google là Alphabet thông báo kế hoạch cắt giảm 12.000 việc làm trên toàn thế giới.
Nhưng không đưa ra con số cụ thể ở từng nước.
Theo các nguồn tin, hoạt động của Google ở thành phố Zurich là về nghiên cứu và phát triển.
Thưa quý vị, trang trại thông minh nói chung và trang trại thẳng đứng nói riêng được cho là giải pháp nông nghiệp cho tương lai.
Chỉ 2-3 năm trước, các nhà đầu tư công nghệ hồ hởi rót hàng tỷ đô la Mỹ.
Cho các công ty khởi nghiệp trang trại thẳng đứng.
Nhưng khi làn sóng suy giảm của giới công nghệ ập tới.
Không ít trang trại kiểu này đã phải loay hoay tìm cách tồn tại.
Và một loạt startup lớn của ngành từ khắp châu Âu tới Mỹ đã tuyên bố phá sản.
Trong giai đoạn cuối năm 2022, đầu năm 2023.
Và thực trạng này sẽ được phản ánh rõ hơn trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới sau đây.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Những mớ rau cải tươi ngon như thế này là kết quả của quá trình.
Trồng, chăm sóc, thu hoạch hoàn toàn tự động.
Chúng được bảo lãnh về chất lượng và được xem là thành quả.
Của mô hình trang trại thẳng đứng này.
Chỉ 3 năm trước, nó được kỳ vọng sẽ mở ra tương lai đột phá cho ngành nông nghiệp.
Thế nhưng, cuộc chiến năng lượng cùng tình trạng lạm phát kéo dài.
Và lãi suất tăng kỷ lục đã khiến các mô hình nông trại thẳng đứng lâm vào cảnh bế tắc.
Mùa thu năm ngoái, Fifth Season, một start-up canh tác thẳng đứng.
Có trụ sở tại thành phố Pittsburgh, bang Pennsylvania của Mỹ.
Thông báo với các nhân viên rằng công ty sẽ ngừng hoạt động.
Công ty này đã huy động được 35 triệu đô la Mỹ từ nhiều nhà đầu tư.
nhưng buộc phải dừng cuộc chơi vì chi phí vận hành quá lớn.
Đầu tháng 11 năm 2022, startup canh tác thẳng đứng Glow Farms của Hà Lan.
Cũng cho biết dừng tất cả các hoạt động do không huy động được thêm vốn.
Cùng thời điểm, Indoor Urban Farming, một startup canh tác thẳng đứng khác.
Có trụ sở tại Berlin, Đức, từng được định giá hơn 1 tỷ đô la Mỹ.
Đã sa thải khoảng 500 nhân viên.
Trong năm 2022, startup trồng rau thẳng đứng trong nhà kính UpHarvest của Mỹ.
Chứng kiến giá cổ phiếu giảm hơn 90% so với mức giá cao nhất trong năm.
Trang trại thẳng đứng là mô hình mới của ngành nông nghiệp.
Nhưng chúng tôi thấu hiểu tình trạng khó khăn của bất kỳ startup nào trong lĩnh vực này.
Kinh doanh trong lĩnh vực trang trại thẳng đứng rất tốn kém.
Vận hành công nghệ nông nghiệp phức tạp.
Vì vậy, rất khó để đảm bảo mỗi trang trại đều có lãi.
Các trang trại thẳng đứng xếp các loại cây trồng theo từng tầng.
Từng lớp chồng lên nhau như hàng hóa trong nhà kho.
Hệ thống vận hành tại đây hoàn toàn tự động.
Từ chiếu sáng tới tưới tiêu.
Mỗi luống cây đều được gắn các cảm biến để theo dõi sức khỏe cây trồng.
Và điều chỉnh lượng nước tưới.
Triển vọng hấp dẫn của các hệ thống này là khi biến đổi khí hậu gây ra thời tiết khắc nghiệt hơn.
Các trang trại thẳng đứng sẽ cung cấp một giải pháp bền vững hơn.
Và tiết kiệm không gian hơn để cung cấp thực phẩm cho dân số thế giới ngày càng tăng.
Với những ưu điểm vượt trội như vậy.
Các trang trại vốn được kỳ vọng là cánh cửa dẫn đến tương lai.
Thế nhưng chi phí quá cao đã khiến các trang trại sớm chết yểu.
Trang trại thẳng đứng trong nhà cần được kiểm soát mọi yếu tố.
Từ ánh sáng đến nhiệt độ của từng giọt nước.
Và chi phí để vận hành một trang trại như vậy.
Lên đến 300 đô la một phút vuông.
Tương đương với 0,09 mét vuông mỗi năm.
Cao hơn nhiều lần so với mức.
Đô la một phút vuông ở các trang trại truyền thống.
Các start-up nông nghiệp muốn huy động được nguồn vốn.
Cần chứng tỏ năng lực vượt trội không chỉ về phần mềm.
Mà còn về robot, khoa học nông nghiệp và thiết kế trang trại.
Cơn đình trệ kinh tế sẽ đưa các startup trang trại thẳng đứng trở về mặt đất.
Đặc biệt là những công ty xem nông nghiệp trong nhà.
Là câu trả lời cho cuộc khủng hoảng khí hậu.
Dù con đường để thay đổi hẳn một ngành nông nghiệp còn rất xa.
Và cần nhiều nỗ lực, nhưng vẫn phải thừa nhận.
Rằng các start-up đã giúp thế giới tiếp cận nhiều hơn với thực phẩm lành mạnh.